cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi
VN160 ngày 29 tháng 4. Một trường hợp thuộc chùm bệnh bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 đã được cách ly tập trung. Sở Nội vụ thành phố Hà Nội vừa có văn bản thượng khẩn gửi Tổng công ty Đầu tư Phát triển Nhà Hà Nội Handico về việc kiểm điểm và làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân có liên quan đến vi phạm của ông Nguyễn Văn Thanh, giám đốc công ty đầu tư xây dựng số 2 thuộc Handico về việc chấp hành quy định trong công tác phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Sở Nội vụ yêu cầu Handico xử lý nghiêm đối với tập thể cá nhân có liên quan đến vi phạm quy định phòng chống dịch và công khai trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Năm đến nay, các lực lượng chức năng đã phát hiện, lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 315 trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Gồm các lỗi không đeo khẩu trang nơi công cộng, vi phạm về đăng ký quản lý cư trú, vi phạm quy định tạm dừng hoạt động và thông tin sai sự thật.
Với tổng số tiền là hơn 583 triệu đồng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, công an các huyện, thị xã, thành phố.
Tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động nhân dân chấp hành nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế trong phòng chống dịch.
Đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát, chủ động phát hiện, nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm quy định.
Qua đó góp phần phòng ngừa dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Năm nam nữ thanh niên sử dụng ma túy và đang bay lắc tại một nhà nghỉ trên địa bàn vừa bị công an.
Huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình bắt quả tang.
Kiểm tra nhà nghỉ Thiên Đường ở xóm 5 thôn Lương Yến, xã Lương Ninh, huyện Quảng Ninh do Phan Thị Huê làm chủ cơ sở.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang tại hai phòng có 5 nam nữ thanh niên đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và bay lắc.
Thu giữ 4 gói ni lông bên trong có chứa chất ma túy và nhiều tăng vật liên quan.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên về để sử dụng bay lắc.
Công an huyện Quảng Ninh đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, thu giữ tăng vật và đưa các đối tượng về trụ sở công an huyện Quảng Ninh để làm việc.
Lên kế hoạch mua ma túy, thuê biệt thự trong khu du lịch rồi thuê tiếp viên đến phục vụ.
Một nhóm nam nữ vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với công an phường 11 thành phố Đà Lạt đột kích bắt quả tang vào rạng sáng ngày 12 tháng 5.
Bất ngờ kiểm tra hai căn biệt thự trong khu du lịch Nam Hồ, phường 11 thành phố Đà Lạt.
Lực lượng chức năng phát hiện tại hai căn villa có 14 nam nữ đang bay lắc điên cuồng trong tiếng nhạc.
Trong căn villa 3.1, lực lượng công an xác định có 8 đối tượng đang sử dụng ketamin và thuốc lắc.
Trên đĩa vẫn còn vương vãi ma túy.
Tiếp tục kiểm tra, phát hiện có hai gói tinh thể và một bịch chứa nhiều mảnh vụn viên nén.
Làm việc với cơ quan công an, Trương Trung Nghĩa, trú tại phường 7 thành phố Đà Lạt khai nhận.
Trước đó đưa cho Nguyễn Ngọc Thìn, chú tại huyện Lâm Hà 10 triệu đồng mua ma túy và thuê phòng để cả nhóm sử dụng. Nó gọi cho Thìn, nhờ Thìn lấy nhà giùm, lấy ma túy giùm để sử dụng. Thì những.
trước đó đưa cho nguyễn ngọc thìn chú tại huyện lâm hà mười triệu đồng mua ma túy và thuê phòng để cả nhóm sử dụng
Trong căn số 4.2 có 3 nam 3 nữ đang sử dụng ma túy loại ketamin.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng giấu một đĩa xứ chứa ma túy đang sử dụng và ống hút, thẻ nhựa vào trong tủ quần áo.
Ngoài ra căn phòng này cũng có loa đèn công suất cao để phục vụ bay lắc.
Làm việc với cơ quan công an, Phạm Thanh Hải, trú tại phường 10 thành phố Đà Lạt, khai một số ma túy trên ở trên mạng với giá 3 triệu đồng.
Sau đó rủ Khánh, Jin và ba cô gái đến, trong đó có một cô gái được trả tiền công 3 triệu đồng khi tham gia các cuộc vui.
Thì gọi bảo anh đi với em một chút, đi qua đây.
Với em một chút thì em cũng đi, thì em bảo ok, thì em bảo em xe qua đón. Thì bạn qua khoảng 20 phút sau.
đó là một nh brenama không gọi ra điều gì khác
Thì viên thuốc lắc ai chơi thì để ra chơi.
Thì em cũng có lấy một ít, em uống với nước.
Trong khi người dân và chính quyền đang nỗ lực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thì hành vi tụ tập sử dụng ma túy không chỉ vi phạm pháp luật về sử dụng chất cấm.
Mà còn vi phạm nghiêm trọng các quy định phòng chống dịch bệnh.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vào chiều ngày 12 tháng 5, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ 7 nghi can.
Liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại ấp 2, xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Khiến một nam thanh niên bị đánh hội đồng nguy kịch, ba người khác bị thương.
Theo điều tra ban đầu, vào trưa ngày 9 tháng 5, sau khi ăn nhậu cùng nhau.
Đến chiều tối cùng ngày, Ly Xê cùng Marino, chú thành phố Đồng Xoài, đi đến phòng Ney Nem.
Đánh anh này và bắt đưa đi tìm Smaros tại quán bia Minh Đức.
Ở xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Tại đây khi Anna và Liên vừa ra tới liền bị Lise cầm dao chém.
Thấy vậy Nay Nem lao vào dùng tay đánh Ly Xê.
Những người còn lại gồm Sos, Anna, Cáp, Hoang, Liên, Hơ Dơn.
Dùng gậy gỗ để đánh.
Bị đánh, Ly C đã bỏ chạy được 50 mét thì gục xuống đường.
Tiếp tục bị Anna, Hoang Sốt và Hyun đuổi theo tiếp tục đánh.
Hậu quả khiến 4 người bị thương.
Trong đó Ly C bị thương rất nặng.
Giờ khuya, Nay Nem và Cáp đã đến công an xã Tiến Hưng đầu thú.
Sốt Anna Hoàng Liên Hyơn.
Sau đó đã bỏ trốn về Gia Lai.
Đến ngày 12 tháng 5 thì bị công an thành phố Đồng Xoài.
Phối hợp với công an huyện Chư Pư, Gia Lai bắt giữ.
Và di lý về công an thành phố Đồng Xoài để tiếp tục điều tra.